Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước, thời tiết thuận lợi, trời se lạnh khiến cho không khí đón Giáng sinh năm 2018 trở nên rộn ràng hơn.
Điều này góp phần khiến nhiều địa phương đã có sự chuẩn bị cho một lễ Noel đầm ấm, vui tươi và an lành.
Tại Hà Nội, ngay từ chiều tối qua đã có rất đông người tập trung ở các khu vực trung tâm thành phố như nhà thờ lớn.
Các con phố bán đồ Noel như Hàng Mã, Lương Văn Can để cùng nhau hòa chung vào không khí của ngày Giáng sinh.
Đặc biệt vào dịp Giáng sinh, nhà thờ lớn luôn là một trong những địa điểm được trang trí cầu kỳ và hoành tráng nhất khu vực trung tâm thủ đô.
Tại sảnh nhà thờ lớn đêm qua đã diễn ra buổi lễ diễn nguyện và thánh lễ đêm Giáng sinh.
Cùng với nhiều hoạt động được tổ chức như hòa ca nhạc Giáng sinh, hát thánh ca.
Thu hút đông đảo người dân và du khách đến xem và lưu lại những hình ảnh đẹp.
Tối ngày 24 tháng 12, khoảng 1 triệu tín đồ Công giáo trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đón Giáng sinh năm 2018 trong an lành hạnh phúc.
Không chỉ tại các nhà thờ mà ở cả các ngõ xóm, đường phố tập trung đông người Công giáo sinh sống đều được trang hoàng lộng lẫy.
Lung linh sắc màu để đón Giáng sinh.
Tính đến thời điểm này, Đồng Nai là địa phương có số dân theo đạo Công giáo đông nhất cả nước với khoảng 1 triệu tín đồ.
Chiếm khoảng 1/3 dân số toàn tỉnh.
Trong những năm qua, đồng bào Công giáo trên địa bàn tỉnh có nhiều đóng góp trên các lĩnh vực.
Đặc biệt là các hoạt động từ thiện bác ái, góp phần vào sự phát triển chung của tỉnh.
Chỉ tính riêng năm 2018, tổng giá trị mà giáo phận Xuân Lộc đã thực hiện các hoạt động bác ái xã hội là khoảng 171 tỷ đồng.
Còn tại Đắk Lắk, Giáng sinh không còn là ngày lễ riêng của những người theo đạo mà đã trở thành ngày hội của đồng bào các dân tộc.
Từ các thôn buôn cho đến trung tâm thành phố, người dân ai ai cũng hân hoan chúc nhau mùa Giáng sinh ấm áp an lành.
Là địa điểm chính thu hút hàng nghìn đồng bào Công giáo đến vui chơi, đón Giáng sinh.
Nên nhà thờ chính tòa giáo phận Buôn Ma Thuột mỗi năm đều được trang hoàng đẹp hơn, lộng lẫy hơn với sân khấu lớn, hang đá, các cây thông Noel rực rỡ sắc màu.
Giáng sinh năm nay với thời tiết khá dễ chịu, chỉ se lạnh và đúng vào thời điểm bà con trong buôn vừa thu hái, phơi sấy xong cà phê nên ai cũng có tâm lý háo hức được đi chơi.
Người dân từ các buôn lên thành phố Buôn Ma Thuột đón Giáng sinh nhiều hơn.
Dù Đà Lạt lất phất những hạt mưa nhưng người dân và du khách vẫn cùng nhau tỏa về các nhà thờ chánh tòa ở trung tâm thành phố.
Để tận hưởng không khí Giáng sinh, tại những cung đường ven đô Đà Lạt, nơi có các nhà thờ giáo xứ Thánh Mẫu, Tùng Lâm, An Bình được trang hoàng rực rỡ những dải đèn màu.
Cùng với các nhà thờ, nhà nguyện, tại các gia đình giáo dân tràn ngập không khí đón Giáng sinh.
Không chỉ những giáo dân, giờ đây mùa Giáng sinh rất được xã hội quan tâm, cùng ý thức về một xã hội tốt lành, chất chứa tình yêu thương.